hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đáng lưu tâm hơn, một bộ phận trong số này đã quay lưng với nghề do chế độ chính sách còn bất cập.
Tại Thừa Thiên Huế có hơn 330.000 hectare đất có rừng.
Với một diện tích rộng lớn như vậy, nhưng lực lượng bảo vệ rừng lại rất mỏng.
Mỗi người phải quản lý từ 100 đến 200 hectare rừng tự nhiên.
Thế nhưng do gần 2 năm qua không được nhận lương, nhiều người giữ rừng đã phải nghỉ làm, tìm công việc khác để kiếm kế sinh nhai.
Trong đó có anh Hồ Văn Tới.
Chúng em trong tổ quản lý bảo vệ rừng cũng rất yêu rừng, nhưng mà do điều kiện đi lại.
Rất chi là khó khăn rồi gia đình không ai nuôi.
Rồi phải anh em để mà có cái.
Điều kiện dù chút ít nhưng mà phải có cái điều kiện hỗ trợ để anh em đi lại xăng cộ rồi ăn trưa rồi chăm sóc con cái sau này.
Được anh tới giới thiệu, chúng tôi tới buổi họp của tổ bảo vệ rừng của xã Trung Sơn, huyện A Lưới.
Theo anh Ôn, tổ trưởng, thì trước đây tổ có tổng cộng 29 thành viên.
Thế nhưng từ năm 2020 tới nay, sau khi Nghị định số
2015 NDCP hết hiệu lực, tiền trợ cấp bị cắt thì 7 thành viên trong tổ đã nghỉ.
Từ là năm 2020 thì hiện nay là cùng 2 năm rồi.
Gần 2 năm thì là không có, thì một số các đồng chí thành viên của tổ cũng cảm thấy rất là khó khăn trong cuộc sống.
Cho nên là không thích tham gia đi tuần tra bảo vệ rừng nữa mà họ đi tìm việc khác.
Thì riêng đối với 22 thành viên.
Thì cùng với sự đam mê và công tác quản lý bảo vệ rừng này thì cho nên 22 thành viên này vẫn là duy trì.
Đều đặn mỗi tuần, tổ tuần tra bảo vệ này vẫn luôn tổ chức các buổi kiểm tra rừng.
Vậy nhưng cũng rất khó để đi kiểm tra toàn bộ tất cả các diện tích được giao tới hơn 100.000 hectare khi không có đủ kinh phí.
Riêng công tác tuần tra thì trước đây là chúng tôi vẫn duy trì là một tháng là trực là 4 lần.
Nhưng mà hiện nay thì do điều kiện kinh phí thì cũng rất là khó khăn.
Cho nên chúng tôi chỉ duy trì là một tháng là trực một tổ là một lần.
Thì cái này cũng liên quan đến là công tác kinh phí để mà hoạt động của anh em.
Theo Nghị định 75 của Chính phủ về cơ chế chính sách bảo vệ và phát triển rừng.
Gắn với chính sách giảm nghèo nhanh, bền vững và hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số giai đoạn 2015-2020, gọi tắt là Nghị định 75.
Người dân nhận giao khoán bảo vệ rừng sẽ được hưởng 400.000 đồng một hectare một năm.
Nguồn ngân sách trung ương được đưa về địa phương và chính quyền xã sẽ chủ động hợp đồng, chi trả cho các nhóm hộ bảo vệ rừng.
Mặc dù tới nay, nghị định này đã hết hiệu lực.
Tuy nhiên trên thực tế, theo ghi nhận của phóng viên, nhiều nhóm cộng đồng bảo vệ rừng vẫn chưa được nhận đủ số tiền giao khoán, như trường hợp tại xã Hồng Thủy, huyện A Lưới.
Đơn cử, nhóm do ông Nguyễn Minh Nơn, chú ở thôn T2, xã Hồng Thủy làm nhóm trưởng, có 12 thành viên.
Trong bản danh sách nhận tiền, ghi ông Nơn nhận 2.784.000 đồng.
Một thành viên còn lại mỗi người nhận 2 triệu 600 nghìn đồng, tổng cộng là 31 triệu 384 nghìn đồng.
Thế nhưng trên thực tế, ông Nơn và các thành viên chỉ nhận mỗi người 1.300.000 đồng, với tổng là 15.600.000 đồng.
Ngoài nhóm của ông Nơn, hàng chục nhóm bảo vệ rừng khác trong xã cũng gặp tình trạng tương tự. 2020 thì nhóm chúng tôi vẫn tiếp tục.
Nhận khoán 252 hecta, nhưng mà sau năm 2020 thì nhóm chúng tôi bị trừ, tức là 50%. Tiền này chúng tôi không biết xã dự hay huyện dự mà đến trường họ chưa thanh toán.
Năm 2020, họ trừ tiền số 50% bảo vệ rừng.
Không có lý do nào, bà con rất bức xúc.
Trong khi đó bà con đi ở rừng rất là.
Vất vả, rất là xa, 2-3 tiếng mới tới rừng.
Trao đổi với phóng viên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hồng Thủy thừa nhận.
Trong năm 2018, xã có xây dựng hội trường họp với tổng kinh phí 1,8 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn đối ứng của địa phương khoảng 300 triệu đồng.
Nhưng xã không có kinh phí đối ứng cho nhà thầu.
Nên đã tự trích phần tiền được hưởng.
Trong bảo vệ rừng cho xã để chi trả khoản nợ trên.
Sau khi mà xã rút tiền về.
Thì cũng có triệu tập lại toàn bộ các tổ hội liên quan đến công tác bảo vệ rừng.
Rồi sau đó là cấp phát cho các hộ liên quan.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì có một số khó khăn của xã.
Trong cái quá trình là vấn đề liên quan đến mua sắm trang thiết bị.
Cũng như là trả.

Là trụ sở ủy.

Nợ cũng như là muốn sửa chữa lại một số công trình của Ủy ban nhân xã.
Vì dù sao nữa xã đây cũng là bộ mặt của một xã.
Vậy số tiền bảo vệ rừng bị cắt xén đi về đâu?
Thì sau khi nhận được phản ánh của phóng viên.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện A Lưới đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, tập thể liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.

vậy số tiền bảo vệ rừng bị cắt xén đi về đâu
Cho thật sự tiền chi cho đúng theo mục đích yêu cầu của nghị định.

Xã Hồng Thủy có khoảng 5.000 hectare diện tích rừng.
Được giao khoán cho 20 nhóm.
Cộng đồng của bà con để bảo vệ. Mỗi nhóm có khoảng 10 đến 15 thành viên, chủ yếu là người dân địa phương.
Thế nhưng từ năm 2020 tới nay, chỉ còn duy nhất một nhóm còn hoạt động.
Đến tháng 7 năm 2021 thì xã không còn kinh phí để chi trả nữa.
Cho nên là xã cũng thông báo cho các tổ hội là tạm thời tạm dừng hoạt động công tác bảo vệ rừng.
Còn lại hiện nay đang duy trì một là chỉ thị 07 thì hiện nay đang duy trì thì cái này được 4 đồng chí.
Nhưng mà với diện tích 800,93 hecta như vậy thì cũng quá lớn.
Liệu đây có phải là nguyên nhân gián tiếp dẫn tới việc rừng mỗi năm lại bị xâm hại nhiều hơn?
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân phát sóng phóng sự gia tăng các vụ phá rừng ở địa bàn giáp danh.
Phản ánh tình trạng chặt phá rừng.
Khai thác lâm sản trái phép tại khu vực giáp danh địa bàn xã Hồng Thủy, huyện A Lưới với huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Gần đây nhất, rừng phục hồi tại tiểu khu 256 thuộc địa bàn xã Hồng Thủy do Ủy ban Nhân dân xã Hồng Thủy quản lý.
Và hợp đồng với nhóm các hộ dân ở thôn Pa Ây lại tiếp tục bị lâm tặc đốn hạ lấy gỗ.
Cũng tại khu vực này, chỉ trong vòng 2 năm, từ năm 2019 đến năm 2021, lực lượng bảo vệ rừng đã ghi nhận 9 vụ phá rừng.
Hầu hết các vụ việc được phát hiện sau khi rừng đã bị đốn hạ và không rõ đối tượng phá rừng.
Ông Nguyễn Xuân Trường, Phó Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thừa Thiên Huế, thẳng thắn thừa nhận.
Thực tế là hiện nay, đơn giá giao khoán bảo vệ rừng chưa có sự đồng nhất và được chi trả rất chậm, cũng là nguyên nhân chính dẫn đến việc người dân không hài lòng, đố kỵ, dẫn đến tình trạng tuần tra, kiểm tra rừng hạn chế.
ông nướng xuân trường phó chí cục trường duy cục kiểm lâm tỉnh hồ tôn huế thẳng thắn thừa nhận